Cựu đệ nhất phu nhân Tổng thống Mỹ Michelle Obama, đại diện tổ chức Liên minh Cơ hội cho trẻ em gái vị thành niên trực thuộc Quỹ Obama đã có chuyến thăm trường học Trung học phổ thông Cần Giuộc, tỉnh Long An.
Tổ chức Liên minh Cơ hội cho trẻ em gái vị thành niên là sáng kiến của Quỹ Obama nhằm hỗ trợ trẻ em gái vị thành niên trên khắp thế giới.
Trong khuôn khổ sự kiện, bà Obama cùng phái đoàn đã giao lưu với những cựu thành viên của chương trình hỗ trợ giáo dục cho nữ sinh.
Các em nữ sinh đang tham gia chương trình và tìm hiểu các lớp kỹ năng sống cùng với nữ sinh, gặp gỡ đại diện các tổ chức phi lợi nhuận chuyên về hỗ trợ giáo dục trẻ em gái tại Việt Nam.
Và thảo luận các giải pháp nhằm giúp đỡ, phát triển tiềm năng cho trẻ em gái vị thành niên thông qua giáo dục cho nữ sinh trường Trung học phổ thông Cần Giuộc.
Tại Việt Nam, tổ chức Liên minh Cơ hội Trẻ Em Gái Vị Thành niên đang hợp tác cùng tổ chức phi lợi nhuận Room to Read nhằm thúc đẩy bình đẳng giới thông qua giáo dục.